Nhân chuyến thăm làm việc tại tỉnh Quảng Bình trong hai ngày 27 và 28 tháng 6, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến dâng hương đền thờ Bắc Hồ.
Và các anh hùng liệt sĩ tại tỉnh Quảng Bình.
Đoàn cũng đã tới dâng hương lăng mộ Lễ Thành Hầu Nguyễn Hữu Cảnh tại huyện Lệ Thủy.
Và tặng quà cho học sinh đồng bào dân tộc có hoàn cảnh khó khăn.
Tháng 6 năm 2020, tỉnh Quảng Bình hoàn thành xây dựng quảng trường Hồ Chí Minh.
Mà trọng tâm là cụm tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh với nhân dân Quảng Bình.
Và đền thờ Bắc Hồ cùng các anh hùng liệt sĩ Quảng Bình.
Trong giây phút thiêng liêng, đồng chí Trương Hòa Bình và lãnh đạo tỉnh Quảng Bình.
Đã dâng hương lên đền thờ Bác Hồ và các anh hùng liệt sĩ Quảng Bình.
Và ghi sổ lưu niệm tri ân công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước.
Tại xã Trường Thủy, huyện Lệ Thủy, Phó Thủ tướng Thường trực đã dâng hương.
Lăng mộ Lễ Thành Hầu Nguyễn Hữu Cảnh, người có công mở cõi phương Nam.
Tạo lập nên đất nước Việt Nam thống nhất hiện nay.
Cũng tại đây, đồng chí Trương Hòa Bình đã tặng 50 chiếc xe đạp.
Cho học sinh đồng bào dân tộc có hoàn cảnh khó khăn.